Tại Hà Nội, Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên Khởi nghiệp đã phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức họp báo thông tin về cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo Startup Han 2019.
Diễn ra từ nay đến ngày 29 tháng 8 tới đây, cuộc thi hướng đến đối tượng là thanh niên Việt Nam.
Đang sinh sống, học tập và làm việc trong và ngoài nước.
Thanh niên nước ngoài có dự án khởi nghiệp tại Việt Nam liên quan đến lĩnh vực du lịch.
Với nội dung xoay quanh các dự án về dịch vụ, mô hình du lịch mới sáng tạo tại Việt Nam.
Tại vòng chung kết, các start up trẻ sẽ tranh tài theo hình thức thuyết trình.
Và trả lời câu hỏi của hội đồng giám khảo để tìm ra chủ nhân cho các giải thưởng.
Một giải nhất gồm 200 triệu đồng, bằng khen của Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Một chuyến đi tham quan quốc gia khởi nghiệp Israel, một giải nhì gồm 100 triệu đồng.
Bằng khen và một chuyến đi Israel, một giải ba gồm 50 triệu đồng, bằng khen và một chuyến đi Israel.
Thể lệ cuộc thi được đăng tải chi tiết tại địa chỉ http.